Trong thời gian qua, mưa lớn kéo dài cùng với chiều cường dâng cao đã làm cho các tuyến đường nội ô thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau ngập sâu trong nước.
Không chỉ gây đảo lộn cuộc sống của người dân mà nhiều tuyến đường giờ đây đã bị hư hỏng nghiêm trọng do tình trạng ngập kéo dài.
Đây là hình ảnh ghi nhận khi triều cường dâng cao. Hầu hết các tuyến đường trục chính nội ô thành phố Cà Mau đều chìm trong biển nước.
Những ổ voi, ổ gà xuất hiện và trở thành cái bẫy đối với người đi đường, nguy hiểm nhất là vào ban đêm khi có mưa lớn.
Do ngập kéo dài, trên một số tuyến mặt đường bị bong tróc và nhanh chóng xuống cấp nghiêm trọng.
Mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các ngành chức năng khẩn trương sửa chữa.
Để bảo đảm an toàn cho việc đi lại của người dân.
Tuy nhiên, việc khắc phục cũng gặp nhiều khó khăn do điều kiện thời tiết không thuận lợi và triều cường lên xuống bất thường. Gặp.
Ngoài việc khẩn trương sửa chữa các tuyến đường hư hỏng, bảo đảm cho việc đi lại của người dân.
Lãnh đạo thành phố Cà Mau cũng cho biết sẽ chỉ đạo các ngành chức năng tiến hành vệ sinh môi trường.
Khai thông cống rãnh và đảm bảo vệ sinh mỹ quan đô thị.